Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa công bố kế hoạch triển khai lắp đặt camera cho các nhóm trẻ độc lập.
Tư thục ở khu vực khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn thành phố.
Theo đó, việc lắp đặt camera sẽ được triển khai trên địa bàn 10 quận huyện.
Gồm quận 2, quận 7, quận 12, Bình Tân, Tân Bình, Tân Phú, Thủ Đức và huyện Bình Chánh, Củ Chi, Nhà Bè.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đề nghị các quận huyện thông báo cho Ủy ban Nhân dân.
Phường xã thị trấn và các nhóm trẻ về thời gian triển khai lắp đặt.
Đồng thời phân công cán bộ, chuyên viên phòng giáo dục đào tạo phối hợp với đơn vị lắp đặt camera.
Giám sát tình hình lắp đặt tại các nhóm trẻ, có chụp ảnh minh chứng xác nhận vị trí lắp đặt camera và các góc quay.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng lưu ý tài khoản xem camera sẽ được bảo mật.
Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn và phòng giáo dục đào tạo có trách nhiệm kiểm tra, giám sát.
Hướng dẫn các nhóm trẻ bảo quản sử dụng thiết bị hệ thống camera.